Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 đến 48 giờ tới, hình thành rãnh thấp có trục 25 đến 28 độ Vĩ Bắc.
Nên thời tiết ở Đông Bắc Bộ sẽ tốt dần lên.
Sáng sớm và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Trưa chiều trời hửng nắng, nhiệt độ sẽ có xuống tăng mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong vòng 2 ngày tới là 25 hai mươi 28 độ, có nơi cao hơn.
Đêm và sáng sớm trời rét, khoảng ngày 20 không khí lạnh có khả năng được tăng cường.
Nhiệt độ giảm khoảng từ 3 cho đến 4 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới có thời tiết ấm áp.
Về ban ngày, đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Nhiệt độ ở ngưỡng trời rét, sau đó trời sẽ hứng nắng.
Vào ban ngày với nhiệt độ cao nhất trưa chiều là 25 hai mươi 28 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong những ngày tới.
Ổn định và có xuống tốt dần lên, có mưa rào vài nơi, ngày nắng gián đoạn.
Ở phía Bắc có mưa nhỏ, trời rét về đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ ban ngày trên cả khu vực sẽ có xuống tăng nhẹ.
Phổ biến ở ngưỡng 26 hai mươi 29 độ, có nơi cao hơn.
Chuyển sang khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong vòng 3 ngày tới sẽ có mưa rào vài nơi ở phần phía Bắc.
Phía Nam trời không mưa, ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất từ nay đến ngày 20 tháng 1 ổn định trong khoảng 28 đến 31 độ.
Khu vực các tỉnh vùng cao Tây Nguyên phổ biến ít mưa, thời tiết mát mẻ vào ban ngày.
Trời ngưỡng rét về đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời có nắng vừa phải với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là 27 đến 30 độ.
Với khu vực Nam Bộ trời ít mưa, khá nóng bức.
Vào thời điểm ban trưa với nhiệt độ cao nhất có thể đạt từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ như Tây Ninh, Bình Phước, Đồng Nai.
Nhiệt độ có thể đạt trên 34 độ.